Chiều 13 tháng 4 tại Hà Nội đã diễn ra diễn đàn CEO 2000.
Diễn đàn đã thu hút CEO của các doanh nghiệp, tập đoàn lớn tham gia chia sẻ và thảo luận.
Chủ đề của diễn đàn CEO 2018 năm nay là nâng cao năng suất lao động, đòn bẩy tăng trưởng kinh tế.
Phát biểu tại diễn đàn, ông Ngô Văn Tuấn, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương cho rằng.
Cùng với quá trình đổi mới và phát triển kinh tế, năng suất lao động của Việt Nam đã cải thiện đáng kể.
Tuy nhiên, cũng cần thẳng thắn thừa nhận, thành tích tăng năng suất lao động của Việt Nam thời gian qua.
Chủ yếu theo chiều rộng chứ chưa theo chiều sâu.
Bên cạnh đó, năng suất lao động của Việt Nam đang rất thấp so với nhu cầu phát triển.
Với tốc độ tăng năng suất lao động bình quân khoảng 4,7 giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Việt Nam đang đứng trước nguy cơ bị tụt lại phía sau khi tốc độ tăng năng suất.
Đang thấp hơn tốc độ tăng bình quân của GDP khoảng 6,21% cùng thời kỳ.
Và cũng thấp hơn tốc độ tăng lương thực tế bình quân khoảng mười hai.

Đến năm 2017 thì tốc độ tăng năng suất của Việt Nam chúng ta cũng đã có cao lên.
Nhưng mà nó vẫn chỉ khoảng độ 4,5 đến 4,7% thôi.
Và cái mục tiêu chúng ta đề ra ở đây là làm thế nào đấy để có thể có đạt cái mức năng suất cao từ 5 đến 5,5% ấy.
Thì đấy vẫn là cái mục tiêu mà chúng ta cần phải tiến tới, làm sao mà nó để đạt tới mục tiêu nó dài hạn trong dài hạn.
Để nó duy trì được cái tốc độ tăng trưởng cao trong thời gian tới.
Có thể nói, nâng cao năng suất là yếu tố quan trọng trong phát triển kinh tế của một quốc gia.
Và chỉ có tăng năng suất, Việt Nam mới có thể tăng trưởng kinh tế nhanh và bền vững.
Trong nền kinh tế chúng ta muốn đổi mới cơ cấu nền kinh tế thì cái điều mà quan trọng nhất.
Đó là chúng ta tập trung các cái ngành cần hỗ trợ để tăng năng suất lao động, để tạo ra cái giá trị về sáng tạo.
Ví dụ như công nghệ phần mềm, nông nghiệp công nghệ cao.
Đây là cái ngành mà.
Xu hướng sắp tới là sử dụng các lực lượng lao động chất lượng cao.
Chủ đề của năm nay là năng suất lao động thì chúng tôi đã có cái sự chuẩn bị.
Đấy là chúng tôi tiếp nhận những nhân sự trẻ mới ra trường và chúng tôi đào tạo họ.
Nâng cao kỹ năng cho họ và chúng tôi chú trọng đến việc tạo ra các sân chơi cho các bạn trẻ.
Thu hút nguồn nhân lực trẻ và chúng tôi sẵn sàng tiếp nhận những nhân sự mà chưa có kinh nghiệm.
Sau đó chúng tôi đào tạo và nâng cao kỹ năng của họ lên và xây dựng cái văn hóa doanh nghiệp để.
Càng ngày càng thu hút nhiều hơn nữa. Vì theo như tôi thì là cái nhân sự.
Cái nguồn nhân sự chính là cái yếu tố quyết định đến sự thành công của doanh nghiệp.
Theo đề xuất của Tổng cục Thống kê, Chính phủ nên sớm thành lập Ủy ban năng suất quốc.
Gia do một phó thủ tướng làm chủ tịch, trong đó thiết lập một cơ quan thường trực chuyên sâu.
Về năng suất lao động có nhiệm vụ phối hợp các động lực tăng năng suất quốc gia của Việt Nam.
Đặc biệt, cần phải nghiên cứu cải cách chính sách tiền lương, tiền công theo nguyên tắc.
Thị trường, phù hợp giữa tăng tiền lương và tăng năng suất lao động, tăng cường chăm lo đời.
Sống vật chất, tinh thần của người lao động trong các doanh nghiệp, nhất là lao động trong các khu công nghiệp.